Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Đã triệt phá thành công một tụ điểm massage trá hình trên địa bàn xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Được biết cơ sở kinh doanh sông hơi, massage này có tên là Vọng Cát do Hoa Thị Bảo Trân, trú tại thành phố Hồ Chí Minh làm quản lý.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện và bắt quả tang hai tiếp viên nữ đang có hành vi massage kích dục cho khách.
Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ cũng thu giữ tang vật là sổ sách ghi chép việc thu chi hoạt động hàng ngày của cơ sở.
Hiện đối tượng cùng với tăng vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra.